Chỉ còn hơn 20 ngày nữa thôi là sẽ diễn ra kỳ thi tay nghề ASEAN lần thứ 12 tại Thái Lan.
Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa đi kiểm tra công tác luyện thi.
Tại một số trường có thí sinh dự thi kỳ thi tay nghề ASEAN năm 2015.
Đồng thời thăm hỏi, động viên các thí sinh. Hy vọng các em có thể đạt được giải cao trong kỳ thi năm nay.
Trường Cao đẳng nghề Công nghệ cao Hà Nội là trường đang nhận nhiệm vụ đào tạo luyện thi cho 8 thí sinh.
Tham gia cuộc thi tay nghề ASEAN lần thứ 12 với bốn nghề: nghề IoT, tự động hóa công nghiệp.
Thiết kế các kiểu tóc, chăm sóc sắc đẹp. Lãnh đạo Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp đã lắng nghe.
Những chia sẻ của các thí sinh, các chuyên gia đào tạo và lãnh đạo nhà trường để nắm bắt công tác.
Ôn luyện, chuẩn bị cho kỳ thi tính đến thời điểm này.
Tất nhiên là giành huy chương vàng ASEAN tiếp rồi ạ. Trường đang tạo điều kiện là cho em được sử dụng ôn tập trên máy móc là gần như là cả ngày.
Để cho 8 thí sinh của trường Cao đẳng nghề Công nghệ cao Hà Nội tham gia hội thi tay nghề ASEAN lần thứ 12.
Tại Thái Lan được kết quả tốt nhất. Thì về phía nhà trường, chúng tôi tạo mọi điểm tốt nhất để cho các em ôn luyện thi.
Đầu tư mua sắm máy móc trang thiết bị hiện đại theo đúng tiêu chuẩn của đề thi, cử các giáo viên.
Các chuyên gia tốt nhất, thậm chí là mời cả chuyên gia nước ngoài.
Để ôn luyện cho các em, rồi tạo điều kiện cho các em về ăn ở đảm bảo sức khỏe.
Làm thế nào để mà khi em đi thi thì với tinh thần tốt nhất, sức khỏe tốt nhất và đảm bảo được những kiến thức.
Kỹ năng tốt nhất và mục tiêu của trường Cao đẳng nghề Công nghệ cao Hà Nội chúng tôi là sẽ giành nhiều giải cao.
Tại hội thi tay nghề ASEAN lần thứ 12 tại Thái Lan sắp tới.
Tại trường cao đẳng du lịch, năm nay cũng đang luyện thi cho hai thí sinh tham gia thi nghề dịch vụ nhà hàng.
Công tác luyện thi được diễn ra bài bản.
Với sự trợ giúp của các chuyên gia giỏi trong cả nước. Thời điểm này, mọi công tác chuẩn bị cho kỳ thi sắp tới diễn ra ở Thái Lan.
Đang được đẩy nhanh gấp rút với sự nỗ lực cố gắng của các thí sinh, các trường có thí sinh tham gia.
Hy vọng Việt Nam năm nay sẽ có nhiều giải cao tại cuộc thi tay nghề ASEAN.
Cuộc thi này có ý nghĩa quan trọng đối với Việt Nam trong quá trình hội nhập với nền công nghiệp 4.
Đem lại nhiều cơ hội cho Việt Nam nâng cao chất lượng nguồn lao động.